Thành phố Vị Thanh có gần 120 hecta lúa hè thu đang giai đoạn thu hoạch bị đổ ngã, ước thiệt hại là 20%. 12 hecta lúa thu đông mới xuống giống bị thiệt hại 40%, còn lại là diện tích mía đổ ngã, thiệt hại khoảng 5%.
Ngành chức năng thành phố Vị Thanh khuyến cáo bà con tiếp tục chủ động đối phó với cơn bão số 1 và tình hình thời tiết diễn biến rất phức tạp.
Xuống giống vụ đông xuân cho phù hợp, kiểm tra và gia cố hệ thống đê bao, đối phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Công an huyện Điện Bàn, Quảng Nam vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Một.
Trú tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 14 tháng 6 năm 2015, Nguyễn Thị Một tình cờ gặp bà Trần Thị Chữ, chú huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi làm quen xin số điện thoại, đối tượng đã hẹn bà Chữ đi uống cà phê và hỏi vay của bà Chữ 18 triệu đồng để đáo hạn bảo hiểm.
Với hứa hẹn là sau khi đáo hạn xong, nhận tiền từ bảo hiểm sẽ trả lại tiền vay và cho thêm bà Chữ 50 triệu đồng cùng với một chiếc điện thoại di động.
Vào ngày 15 tháng 6, đối tượng 1 tiếp tục vay của bà Chữ 30 triệu đồng, hẹn 2 giờ chiều cùng ngày sẽ trả toàn bộ hai lần vay.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền, đối tượng đã cắt hoàn toàn liên lạc với bà Chữ rồi bỏ trốn cho đến khi bị bắt giữ.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với Phạm Minh Tuấn, chú xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 11 tháng 6 năm 2015, Tuấn mua một gói ma túy đá của một người đàn ông tên Bé tại thành phố Hồ Chí Minh với giá 5 triệu 500 nghìn đồng, đưa về chia thành 23 gói nhỏ để sử dụng và bán cho các con nghiện.
Và tối cùng ngày, Tuấn mang theo ma túy lên thuê phòng khách sạn Khánh Vi ở xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng để bán ma túy cho các đối tượng nghiện.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ. Kiểm tra khách sạn và nhà đối tượng, công an thu giữ thêm tổng 44 gói ma túy đá. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.